Trong những ngày qua, áp thấp nhiệt đới kèm theo mưa lớn đã tàn phá nhiều tỉnh thành của nước ta.
Lũ lụt và sạt lở đã khiến hàng chục người bị thiệt mạng và mất tích.
Hàng nghìn gia đình mất trắng nhà cửa và tài sản.
Sau đây là thống kê nhanh về mức độ thiệt hại của các địa phương đang phải chống chọi với mưa lũ.
Tại Yên Bái, địa phương đang chịu nhiều thiệt hại nặng nề của mưa lũ.
Tính đến thời điểm sáng ngày 12 tháng 10, tỉnh Yên Bái đã có 4 người chết, 11 người mất tích và 7 người bị thương.
Tại huyện Văn Chấn, Trạm Tấu và thị xã Nghĩa Lộ.
Ngôi nhà bị đổ sập hoàn toàn, hàng nghìn ngôi nhà bị ngập, sạt lở nghiêm trọng bờ kè suối Thia.
Ước thiệt hại ban đầu khoảng 120 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Yên Bái, đến 7 giờ sáng nay, lực lượng công an đã huy động lực lượng hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Giải dọc suối Thia để cùng các lực lượng khác tìm kiếm người mất tích, hiện đã tìm thấy thi thể một nạn nhân.
Tính đến thời điểm trưa ngày 12 tháng 10 tại Sơn La, mưa lũ đã làm 5 người chết, 3 người mất tích và 3 người bị thương.
Hàng trăm ngôi nhà tại các huyện Phù Yên, Vân Hồ, Mường La, Mộc Châu, Bắc Yên bị đổ sập cuốn trôi, sạt lở.
Hàng trăm hecta lúa, hoa màu cùng hàng trăm con gia súc, gia cầm của nhân dân tỉnh Sơn La bị thiệt hại.
Tuyến đường quốc lộ 37 từ Gia Phù đi Sơn La, từ Phú Yên đi Hà Nội, từ xã Gia Phù đi huyện Mộc Châu bị cô lập hoàn toàn.
Tính đến 7 giờ sáng ngày 12 tháng 10, toàn tỉnh Hòa Bình có 39 người chết, bị thương và mất tích do mưa lũ.
Đặc biệt vào lúc 1 giờ sáng ngày 12 tháng 10, một vụ sạt lở núi nghiêm trọng đã xảy ra khiến 18 người bị vùi lấp, hiện mới tìm được 8 người.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài, trên 1.000 ngôi nhà của người dân.
Đã bị lũ làm hư hỏng, cuốn trôi, khoảng 300 hộ dân phải di rời đến nơi an toàn.
Hơn 4.000 hecta lúa hoa màu bị ngập hoàn toàn, các tuyến đường giao thông bị sạt lở nghiêm trọng.
Huyện Đà Bắc và Tân Lạc là nơi chịu thiệt hại lớn nhất về người và tài sản hoa màu.
Với 14 người chết, 13 người mất tích, 7 người bị thương do sạt lở đất và lũ cuốn.
Tại tỉnh Ninh Bình, hiện nay mưa đã ngớt trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Nhưng nước sông Hoàng Long qua địa bàn huyện Gia Viễn và Nho Quan.
Tiếp tục dâng cao. Tỉnh Ninh Bình đã chuẩn bị mọi điều kiện để sẵn sàng xả tràn Lạc Khoái.
Xã Gia Viễn, huyện Gia Viễn để cứu đê. Ninh Bình đã phát lệnh di dân khẩn cấp 12 xã.
Thuộc hai huyện Nho Quan và Gia Viễn vào tối ngày 11 tháng 10 và sẵn sàng xả tràn Lạc Khoái để cứu đê.
Hiện lực lượng chức năng đang cân nhắc tới việc xả tràn hay không.
Bởi nếu xả tràn sẽ cứu cho tuyến đê Hoàng Long, nhưng sẽ có tới 20 vạn dân bị ảnh hưởng.
Thuộc 8 xã của huyện Nho Quan và 4 xã của huyện Gia Viễn.
Còn tại tỉnh Nghệ An, theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh trong các ngày từ mùng 9 đến ngày 11 tháng 10.
Mưa lũ đã gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản. Mưa lũ đã làm cho 585 hộ dân bị ngập nước.
Một ngôi nhà bị sập, hơn 3.600 hecta ngô và rau màu bị ngập hư hỏng.
Hơn 1.600 con gia cầm bị chết và cuốn trôi.